Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị vừa tổ chức lễ khởi công triển khai xây dựng công trình đường trung tâm trục dọc khu kinh tế Đông Nam tỉnh Quảng Trị.
Đây là công trình có ý nghĩa quan trọng, khi hoàn thành sẽ tạo diện mạo, động lực mới trong xúc tiến, kêu gọi, thu hút đầu tư của tỉnh Quảng Trị.
Công trình đường trung tâm trục dọc khu kinh tế Đông Nam đi qua 7 xã của hai huyện Hải Lăng và Triệu Phong.
Có quy mô chiều dài toàn tuyến hơn 23,5 km, nền đường rộng 50 m, mặt đường rộng 34 m, giải phân cách giữa rộng 4 m, vỉa hè rộng 12 m.
Đường có kết cấu áo đường mềm cấp cao A1, lớp mặt bằng bê tông nhựa dài 7 cm. Toàn tuyến có 78 cống và 14 cầu.
Vận tốc thiết kế 80 km một giờ với tổng mức đầu tư 700 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Đây là công trình giao thông đặc biệt quan trọng, huyết mạch và có tính kết nối cao.
Cơ sở để rồi sắp xếp cho khu kinh tế Đông Nam. Đáp ứng tốt yêu cầu xây dựng và phát triển khu kinh tế Đông Nam cả về trước mắt cũng như lâu dài.
Tuyến đường dự kiến hoàn thành vào quý 2 năm 2019.
Để công trình hoàn thành đúng tiến độ, bảo đảm tốt nhất chất lượng.
Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị các cơ quan chức năng, chính quyền các địa phương và nhà thầu thi công.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ, thực hiện các công việc liên quan, nhất là công tác giải phóng mặt bằng.
Kịp thời phối hợp giải quyết, đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh giải quyết những khó khăn vướng mắc phát sinh.